Thực hiện ý kiến chỉ đạo của Ban Giám đốc Công an tp Hồ Chí Minh, Ban Chỉ huy Công an quận 1 triển khai quyết liệt công tác phòng ngừa, đấu tranh với tệ nạn mại dâm trên địa bàn.
Qua công tác nghiệp vụ, đội cảnh sát hình sự công an quận 1 đã phát hiện nhà hàng vitamin số 21 Thái Văn Lung.
Phường Bến Nghé kinh doanh trá hình do các đối tượng người Hàn Quốc điều hành, núp bóng dưới dạng kinh doanh dịch vụ ăn uống.
Karaoke phục vụ khách nước ngoài, đặc biệt ưu ái khách Hàn Quốc, Trung Quốc, Nhật Bản.
Đi sâu điều tra, thu thập manh mối, trinh sát phát hiện cơ sở kinh doanh này có chủ trương cho các nữ tiếp viên đi bán dâm cho khách.
Như một hình thức để câu khách và tăng doanh thu cho nhà hàng.
Cơ sở kinh doanh này có hàng chục chân dài luôn bật chế độ sẵn sàng đi bán dâm cho khách.
Sau khi nhận được báo cáo về tụ điểm kinh doanh trá hình trên, Ban chỉ huy Công an quận 1 đã chỉ đạo đội cảnh sát hình sự.
Phối hợp với phòng cảnh sát hình sự công an thành phố PC 02 tiến hành xác lập chuyên án để đấu tranh.
Triệt xóa hoạt động mại dâm của nhà hàng Vitamin.
Khoảng giờ dạng sáng ngày 17 tháng 3, các đội nghiệp vụ công an quận 1 phối hợp với công an phường Bến Nghé.
Phạm Ngũ Lão đồng loạt tiến hành kiểm tra hành chính các khách sạn Blue Diamond, số 6B Thi Sách, phường Bến Nghé.
Khu căn hộ cao cấp Madison, số 15 Thi Sách, phường Bến Nghé. Khách sạn Eden Garden, số 28 trên 12 14 Bùi Viện.
Phường Phạm Ngũ Lão, quận 1.
Tại các khách sạn này, công an bắt quả tang 10 nữ tiếp viên đang bán dâm cho 10 khách nam người Hàn Quốc.
Qua đấu tranh, 10 nữ tiếp viên bán dâm trên đều khai nhận.
Đang làm tiếp viên tại nhà hàng Vitamin và đi bán dâm theo sự cho phép của chủ và quản lý của nhà hàng.
Toàn bộ khách mua dâm đều là thực khách đến nhà hàng ăn uống, sử dụng dịch vụ.
Cùng thời điểm, trinh sát đội cảnh sát hình sự phối hợp với các đội nghiệp vụ và công an phường Bến Nghé.
Kiểm tra nhà hàng Vitamin, đưa chủ nhà hàng là Hyun Sung Jun, sinh năm một nghìn chín trăm.
Và John Bung Hoa, sinh năm 1984, cùng các quản lý là John Jun Sung, sinh năm 1981.
Kim Tae Ho, sinh năm 1989, đều mang quốc tịch Hàn Quốc.
Và các quản lý tiếp viên nữ gồm Trần Thị Bé Quyên, sinh năm 1979.
Nguyễn Thị Dung, sinh năm 1982, cùng chú tại quận 7.
Phạm Thị Diễm Trang, sinh năm 1988, sinh sống tại quận Bình Thạnh.
Nguyễn Thị Hồng Hậu, sinh năm 1995, ngụ quận 4 về trụ sở làm rõ.
Qua đấu tranh, các đối tượng khai nhận Hyon Seong Chun và Jeon Byung Hoa.
Đã góp vốn để kinh doanh phục vụ ăn uống cho người khách Hàn Quốc và tại nhà hàng Vitamin.
Sau đó, họ thuê Đoàn Thị Mỹ Quyên đứng tên giám đốc, đại diện theo pháp luật.
Thuê John Geun-sum, Kim Tae-ho và ba đối tượng nam giới người Hàn Quốc khác.
Chưa rõ lai lịch làm quản lý.
Công việc chính của quản lý là liên hệ với khách người Hàn Quốc.
Nhận đặt phòng, cung cấp các dịch vụ của nhà hàng, tính tiền để khách thanh toán sau khi ăn uống.
Mức thủ lao mà ông chủ trả cho họ là 20 triệu đồng một tháng.
Ngoài ra, các đối tượng này còn được hưởng 20% trên tổng số tiền rượu khách sử dụng.
Khi họ là người nhận đặt phòng và tính tiền.
Cùng với đó, hai đối tượng này cũng thuê Trần Thị Bé Quyên, Phạm Thị Diễm Trang.
Nguyễn Thị Dung, Nguyễn Nhị Hồng Hậu làm quản lý.
Điều hành tiếp viên nữ đến các phòng để khách có nhu cầu sẽ chọn đi đến bãi đáp.
Các má mì này được trả lương 15 triệu đồng một tháng.
Ngoài ra, các má mì này mỗi kỳ môi giới thành công còn được các quản lý người.
Quốc đề nghị khách phải trả thêm cho Quyên, Trang, Dung và Hậu ít nhất là 500.000 đồng một phòng.
Ngoài dàn chân giải hấp dẫn thì nhà hàng này còn cung cấp dịch vụ đồ ăn.
Thức uống như rượu bia, bóng cười, hát karaoke.
Đặc biệt, để mọi hoạt động kinh doanh trá hình được giấu kín.
Cơ sở kinh doanh này chỉ phục vụ khách nước ngoài, Hàn Quốc, Trung Quốc, Nhật Bản.
Không nhận khách là người Việt Nam.
Theo đó, khi khách đến nhà hàng Vitamin.
Quản lý sẽ điều các nữ tiếp viên đến tận tình ngồi rót rượu, uống rượu, nói chuyện với từng khách.
Đặc biệt, khi khách có nhu cầu mua vui.
Yeon Chung Jun và Jeon Bung Hwa sẽ cho tiếp viên nữ được ra ngoài bán dâm.
Chủ trương này đã được Hyun Sung Yoon.
Chủ trương trên cũng đã được hai đối tượng này phổ biến cho các quản lý Hàn Quốc như.
John Johnson và Kim Tae Ho.
Hai người quản lý cũng như các má mì Trần Thị Bé Quyên, Phạm Thị Diễm Trang.
Nguyễn Thị Dung và Nguyễn Thị Hồng Hậu biết và thực hiện.
Giá bán dâm được Yom Sung Jun và John Bung Khoa quy định là 3,3 triệu đồng khi đi qua đêm.
Và 1,8 triệu đồng một lần vui vẻ.
Nhờ dịch vụ kinh doanh trá hình, sẵn sàng phục vụ tới bến khi khách có nhu cầu.
Thế nên nhà hàng vitamin này thu hút rất đông các nam du khách người Hàn Quốc.
Trung Quốc và Nhật Bản đến mua vui.
Do đó, doanh thu của nhà hàng thu về từ 300 đến 500 triệu đồng một ngày và khoảng hơn 10 tỷ đồng một tháng.
Sau khi củng cố hồ sơ, ngày 27 tháng 3 năm 2000.
Hai mươi bốn, cơ quan cảnh sát điều tra công an quận 1 đã ra quyết định khởi tố vụ án môi giới mại dâm.
Khởi tố bị can đối với Hyun Seong Jun, Yeon Byung Hwa, John Keun Sung.
Trần Thị Bé Quyên, Phạm Thị Diễm Trang, Nguyễn Nhị Hồng Hậu về hành vi môi giới mại dâm.
Theo quy định tại khoản 2, điều 328 Bộ luật hình sự.
Thời gian qua, lực lượng chức năng bóc gỡ hàng loạt đường dây mại dâm chuyên phục vụ khách đại gia.
Phát hiện cả người mẫu, á khôi, ca sĩ có liên quan.
Triệt phá ổ mại dâm núp bóng nhà hàng chuyên phục vụ quý bà, ngày 28 tháng 3.
Công an tp hcm cho biết.
Phòng Cảnh sát Hình sự đã phối hợp với Công an quận 7 và Công an quận 1 triệt phá hai ổ mại dâm quy mô lớn.
Núp bóng kinh doanh nhà hàng, quán karaoke, chuyên phục vụ khách nước ngoài và quý bà.
Công an đã tạm giữ Lê Thị Trúc Ly, sinh năm 1984, Đặng Thành Giỏi, sinh năm 1996.
Về hành vi môi giới mại dâm, Phan Thị Cẩm Viên và Trần Thu Ngân.
Về hành vi tàng trữ trái phép chất ma túy.
Trước đó, kiểm tra hai khách sạn ở quận 7, công an phát hiện 4 cặp nam nữ mua bán dâm.
Khách mua dâm có quốc tịch Hàn Quốc.
Sau đó, Công an tp Hcm tiếp tục kiểm tra nhà hàng trên đường Bùi Thị Xuân, quận 1, phát hiện nhiều sai phạm.
Công an phát hiện từ 50 đến 100 tiếp viên nữ túc trực để tiếp hàng trăm lượt khách, đặc biệt là khách người nước ngoài.
Nhà hàng này phục vụ từ trưa đến 3 đến 4 giờ ngày hôm sau.
Đáng chú ý, tiếp viên múa thoát y cùng với khách.
Ngay tại phòng.
Nếu khách có nhu cầu sử dụng chất ma túy, nhân viên sẽ liên hệ mua ma túy cho khách.
và cùng khách sử dụng chất ma túy, sẵn sàng cho tiếp viên đi bán dâm cho khách.
Với hình thức hoạt động trên, chủ quán đã thu lợi bất chính từ 300 đến 500 triệu đồng một ngày.
Và khoảng 10 tỷ đồng một tháng.
Ngoài ra, trong nhà hàng luôn có nhiều nam thanh niên trẻ đẹp túc trực.
Sẵn sàng phục vụ những khách hàng là nữ giới lớn tuổi như múa thoát y, kích dục.
Khi các quý bà có nhu cầu mua bán dâm.
Thì số nhân viên sẽ đưa khách qua các địa điểm khách sạn do nhân viên quán chọn.
Các tiếp viên nhà hàng khai chuyên tiếp khách nước ngoài.
Sau đó thỏa thuận mua bán dâm với giá từ 5 triệu đồng một lần và 8 triệu đồng qua đêm.
Ngày 20 tháng 3, Trần Thị Trúc Ly và Đặng Thành Giỏi, quản lý tiếp viên tại nhà hàng.
Đã phân công bốn tiếp viên trên đến tiếp bia vui chơi.
Đồng thời môi giới cho bốn tiếp viên bán dâm với bốn khách Hàn Quốc.
Mỗi lượt tiếp viên đi bán dâm, quản lý sẽ được hưởng 500.000 đồng.
Nếu tiếp viên bán dâm qua đêm.
Thì quản lý sẽ được hưởng 1 triệu đồng.
Ngoài số tiền được tiếp viên cho.
Ly và Giỏi còn được hưởng từ 10% đến 15% trên tổng hóa đơn đặt bàn.
Bắt tú ông điều hành đường dây mại dâm khủng.
Ngày 30 tháng 1, Bộ Công an đã khởi tố bị can.
Bắt tạm giam Nguyễn Hữu Thái, sinh năm 1998.
Trú tại phường Sơn Kỳ, quận Tân Phú, tp hcm, về hành vi môi giới mại dâm.
Nam thanh niên 26 tuổi này đã quảng cáo các nhóm kín của mình trên các mạng xã hội như.
Sử dụng và công khai cùng lúc nhiều tài khoản quản trị để tăng độ tương tác.
Tạo hiệu ứng tâm lý về quy mô hình ảnh.
Cơ quan công an xác định Thái đã tạo lập, quản lý và điều hành 7 nhóm kín.
Với tổng số thành viên của các nhóm này là 65.992 thành viên.
Đáng chú ý, gái bán dâm được Thái cập nhật thường xuyên.
Thời điểm Thái bị bắt, vẫn còn hàng chục gái bán dâm.
Đang đợi duyệt đưa lên các nhóm kín để môi giới mại dâm.
Theo lời khai của Thái, từ khi tham gia môi giới mại dâm.
Tú ông này đã hưởng lợi bất chính hơn 15 tỷ đồng.
Triệt phá đường dây mại dâm online khủng tại Đà Nẵng, bắt hai tú ông.
Ngày 19 tháng 1, Công an thành phố Đà Nẵng cho biết đã triệt phá đường dây môi giới mại dâm online.
Bắt giữ Nguyễn Đăng Khoa, 35 tuổi, quận Hải Châu và Trần Quang Việt, 31 tuổi, tỉnh Gia Lai.
Các đối tượng đã lập các nhóm trên ứng dụng Telegram để tìm kiếm gái bán dâm.
Quảng cáo bán dâm và tương tác với các thành viên trong nhóm để môi giới mại dâm.
Thời điểm bắt giữ.
Công an xác định nhóm Telegram HDP có khoảng hơn 15 thành viên, tài khoản tham gia.
Khoảng hơn 30 đối tượng là gái bán dâm, giá bán dâm từ 500.000 đồng đến 5 triệu đồng một lượt.
Cơ trưởng hãng hàng không điều hành đường dây bán dâm. Ngày 31 tháng 12 năm.
2023, Công an tp Hồ Chí Minh đã tạm giữ hình sự Nguyễn Trần Cao Nguyên, 41 tuổi.
Là phi công cơ trưởng hàng không. Nguyễn Thị Ly, 41 tuổi và Huỳnh Lê Bảo Yến, 29 tuổi.
Về hành vi chứa mại dâm.
Công an xác định Ly và Nguyên là quản lý, phục vụ ăn uống, gái bán dâm tại chỗ.
Với giá từ hàng chục triệu đồng đến vài nghìn đô.
Ly liên kết với Võ Thị Minh Thùy tìm gái bán dâm để ăn chia và kêu Huỳnh Lê Bảo Yến giúp sức.
Ngoài chứa chấp, Ly cũng môi giới mại dâm cho các đại gia qua một số người nổi tiếng.
Tại địa bàn Hà Nội, Thành phố Hồ Chí Minh, Quảng Nam.
Đường dây mại dâm khủng do người nước ngoài điều hành, thu lợi bất chính 44 tỷ đồng.
Ngày 17 tháng 12 năm 2023, Công an tp Hồ Chí Minh bất ngờ tiến hành kiểm tra nhà hàng Fortune tại quận 5.
Công an đã xác định từ tháng 2 năm 2023 đến tháng 12 năm 2023, chủ nhà hàng Trang Lê đã thu lợi bất chính.
Từ hoạt động môi giới mại dâm tại nhà hàng khoảng 44 tỷ đồng.
Khi khám xét tại nhà riêng của Trang Lê, cảnh sát hình sự đã phát hiện đối tượng.
Đang cất giữ một lượng lớn tiền mặt, hơn.
triệt pha đường dây hoa khôi cà siêu hà nội
Triệt phá đường dây hoa khôi, ca sĩ, hot.
cảnh sát hình sự đã phát hiện đối tượng đang cất giữ một lượng lớn tiền mặt hơn hai mươi một năm tỷ đồng

Bộ Công an cho biết Cục Cảnh sát Hình sự đã phối hợp Công an tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Triệt phá đường dây môi giới mại dâm hoạt động trong giới showbiz với quy mô lớn.
ngày ba mười một hai nghìn hai mươi ba bộ công an cho biết cục cảnh sát hình sự đã phối hợp công an tỉnh ba diệ vũng tàu

Với người mua dâm với gái bán dâm trong vụ việc từ 60 đến 100 triệu đồng trên tour trong nước 2 ngày.
Và 6.000 USD với tour nước ngoài 2 ngày.
Tú bà tiếp viên hàng không Võ Thị Mỹ Hạnh, môi giới mại dâm. Ngày 18.
Tháng 8 năm 2023, Công an tp Hcm đã ra quyết định khởi tố bị can.
Thi hành lệnh bắt tạm giam để tạm giam đối với Võ Thị Mỹ Hạnh, 26 tuổi, ngụ quận Gò Vấp.
Về tội môi giới mại dâm.
Hạnh xây dựng hình tượng cô gái trẻ thành đạt trên mạng xã hội.
Với hơn 300.000 lượt theo dõi trên các nền tảng mạng xã hội.
Thường xuyên phơi bày, phô trương cuộc sống sang chảnh, check-in du lịch tại những nơi nổi tiếng.
Mua sắm đồ hiệu đắt tiền nhằm chiêu dụ các cô gái trẻ lười lao động.
Hám lợi và lôi kéo họ tham gia đường dây mại dâm do mình điều hành.
Theo điều tra, Hạnh chỉ đạo các cô gái bán dâm chỉ liên hệ.
Trao đổi việc mua bán dâm qua mạng xã hội, thuê xe hơi sang để đưa đón gái mại dâm, chọn nơi bán dâm là các khách.
Hạnh quản lý trên 30 gái bán dâm, trong đó có các nữ tiếp viên của nhiều hãng hàng không và nhiều hot girl.
Người mẫu ảnh nổi tiếng với giá bán dâm là 1.000 đến 3.000 USD một lượt.
Ngoài việc môi giới cho gái bán dâm trên địa bàn tp hcm.
Hạnh còn môi giới cho gái bán dâm đi tour, đi tỉnh với số tiền thu lợi rất lớn.